Hàng chục người dân đã kéo đến điểm giao dịch Quỹ tín dụng nhân dân Thái Bình tại phường Tân Hòa.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để đòi trả lại tiền trước đó đã gửi.
Vì cho rằng quỹ tín dụng này không còn khả năng chi trả sau khi giám đốc quỹ tín dụng tự ý nghỉ việc và không còn ở tại địa phương.
Ngay sau khi người dân tụ tập đòi lại tiền tại Quỹ tín dụng nhân dân Thái Bình.
Chính quyền địa phương và đại diện Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Đồng Nai đã có mặt mời những người dân này.
Về trụ sở Ủy ban nhân dân phường Tân Hòa để ghi nhận tổng hợp ý kiến và tìm hướng xử lý.
Một số người dân gửi tiền vào quỹ tín dụng trên cho biết khoảng một năm nay họ không thể rút được tiền gốc cũng như tiền lãi hàng tháng.
Trong khi đó, người đứng đầu quỹ này hiện đã nghỉ việc và không còn ở địa phương.
Liên quan đến vụ việc, đại diện lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Đồng Nai cho biết.
Quỹ tín dụng nhân dân Thái Bình đến nay đã mất khả năng chi trả sau khi giám đốc bất ngờ nghỉ việc và không thể liên lạc được.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Đồng Nai đã có văn bản gửi Công an tỉnh Đồng Nai vào cuộc điều tra.
Theo thống kê ban đầu, số tiền chưa thể chi trả của hơn 80 người dân gửi vào đây là trên 50 tỷ đồng.